Thảo luận tại hội trường về báo cáo công tác giải quyết khiếu nại, tố cáo của công dân năm hai nghìn mười chín.
Nhiều đại biểu Quốc hội bày tỏ băn khoăn khi nhiều vụ khiếu nại của công dân dai dẳng năm này qua năm khác.
Trong khi đó, một số cơ quan chức năng có biểu hiện đun đầy trách nhiệm trong giải quyết.
Báo cáo công tác giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân năm 2017, Tổng thanh tra Chính phủ Lê Minh Khái cho biết.
Năm 2017, tình hình khiếu nại tố cáo của công dân có giảm so với năm hai nghìn mười bảy.
Tuy nhiên, số đoàn đông người đi khiếu nại tố cáo tăng trên 10% so với năm 2017.
Thảo luận tại hội trường, nhiều đại biểu đặt câu hỏi vì sao số lượng vụ việc giảm nhưng tính chất lại nghiêm trọng hơn.
Phải chăng một trong những nguyên nhân phát sinh khiếu nại tố cáo đông người là do công tác tiếp công dân chưa thấu tình đạt lý, khiến người dân mất lòng tin?
Do các cơ quan có thẩm quyền mới chỉ chú trọng tới việc trả lời các kiến nghị, đơn thư khiếu nại tố cáo của công dân để tránh tồn đọng.
Mà chưa.
Quan tâm thỏa đáng tới việc giải quyết hoặc xây dựng lộ trình giải quyết dứt điểm kiến nghị, đơn thư khiếu nại tố cáo.
Dẫn đến tình trạng số lượng kiến nghị, đơn thư khiếu nại tố cáo được trả lời rất lớn nhưng chất lượng của việc giải quyết kiến nghị còn chưa cao.
Bên cạnh đó, một số vụ việc còn có tình trạng né tránh, đùn đẩy trách nhiệm hoặc trả lời vòng vo, không rõ ràng của các cơ quan chức năng.
Và chính vì không được trả lời rõ ràng, giải quyết thấu đáo nên người dân vẫn đeo bám để đề nghị, kiến nghị.
Yêu cầu giải quyết từ năm này qua năm khác.
Trong lĩnh vực đất đai chiếm đến 85% các vụ khiếu nại, tố cáo phức tạp đông người.
Nhiều đại biểu đề nghị Chính phủ, Quốc hội cần đẩy nhanh tiến độ xây dựng cơ sở dữ liệu đất đai.
Cấp đổi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để góp phần khắc phục tình trạng người dân không chấp nhận các phương án giải phóng mặt bằng, giảm đơn thư khiếu nại.
Việc xác định nguồn gốc đất, phân loại đất, rồi xác định diện tích đất cũng như là lập phương án đền bù giải phóng mặt bằng.
Đối với một số các cái dự án để đền bù giải phóng mặt bằng đối với dân không được người dân chấp nhận.
Và ngay từ khi có quyết định lập phương án đền bù giải phóng mặt bằng đã bắt đầu phát sinh rất nhiều những cái đơn thư ngay sau khi có cái quyết định lập phương án đền bù giải phóng mặt bằng này.
Chính vì vậy mà chúng tôi cũng đề nghị là đây là một trong những nguyên nhân chính cần phải được quan tâm.
Và xử lý để giải quyết khắc phục cái tình trạng này.
Một số đại biểu cho rằng trong lĩnh vực giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân, điều quan trọng không phải là thành tích giải quyết được bao nhiêu vụ việc.
Mà ngược lại, các cơ quan nhà nước nên đặt câu hỏi chừng nào giải quyết xong đơn thư khiếu nại tố cáo của công dân, như thế mới là công bộc của dân.